Vào thời khắc này, dường như không khí của mùa xuân đã len lỏi trong mỗi gia đình với sự đoàn viên, sum vầy, rộn rã tiếng cười.
Tuy nhiên với một số người, để có những cái Tết đầm ấm, quây quần bên người thân của mình như vậy.
Họ phải trải qua những năm tháng dài cải tạo, trả giá cho những sai lầm mà mình đã gây ra.
Quá khứ đau khổ, cơ cực ấy đã lấy đi của họ rất nhiều thứ.
Giờ đã khép lại.
Trở về với gia đình, buôn làng, những điều lớn lao nhất mà họ nhận được là sự che chở, bao dung của người thân, buôn làng.
Sự quan tâm của chính quyền địa phương, để rồi cuộc đời những con người này bước sang những trang mới.
Đón đợi họ là một tương lai tươi sáng, tốt đẹp hơn.
Trong chương trình Góc nhìn sự thật cuối cùng của năm Nhâm Dần này, chúng tôi muốn nói đến những con người như vậy.
Ngày trở về của họ thực sự đã làm cho những mùa xuân trên mảnh đất cao nguyên.
Thêm ấm áp và trọn vẹn.
Những câu chuyện về họ hôm nay có thể sau này rồi sẽ trở thành quá khứ.
Nhưng nó mãi là minh chứng sống động cho những ai lầm đường, từng tin và nghe theo luận điệu của các thế lực bên ngoài.
Kích động, chia rẽ đồng bào, chống phá đất nước bằng tư tưởng ly khai tự trị hay những thứ tôn giáo tà đạo viển vông, hoang đường.
Tết này đối với ông Cờ So Cờ Rót là một cái Tết đặc biệt.
Kể từ dịp Giáng sinh vừa rồi, căn nhà của vợ chồng ông như thêm phần ấm áp bởi luôn tràn ngập tiếng nói cười.
Không khí vui vẻ ấy chưa khi nào ông Cờ Rót cảm nhận được dù đã ở sườn dốc bên kia của cuộc đời.
Là người từng được Cờ Sang Tước, kẻ tự xưng tổng thống nhà nước Đêga, cầm đầu Fulro lưu vong tại Hoa Kỳ lôi kéo và phong chức phó tỉnh trưởng. Rất hối hận, đến bây giờ vẫn là hối hận. Nhờ bây giờ nhờ có Chúa thì Chúa thì có quyền năng, có quyền an ủi, cũng nhờ sự chấp sự, nhờ thành viên.
kershaw tước kẻ tự xưng tổng thống nhà nước địa càng cặp đầu phương rô lưu dông tại hoa kỳ
kershaw tước kẻ tự xưng tổng thống nhà nước địa càng cặp đầu phương rô lưu dông tại hoa kỳ

Những ý nghĩ đen tối về một nhà nước Dega tự trị của người Thượng với một tôn giáo riêng có tên gọi là Tin lành Dega.
Giờ đã được gội rửa khi trước dịp Giáng sinh vừa rồi.
Ông Cờ Rót được mục sư Đờ Dinh làm lễ tiếp nhận ông chính thức trở thành một tín đồ của đạo Tin lành thuần túy.
Hành trình đến với đức tin thuần khiết ấy đối với Ksor Krok không hề bằng phẳng.
Nhưng điều quan trọng hơn cả, cuối cùng ông đã tìm được chân lý của đời mình.
Bữa cơm chiều cuối năm của gia đình ông Cờ Rót có sự tham dự đông đủ của già làng Hơ Mờ Rích, mục sư Đờ Dinh.
Rồi đến các thành viên trong ban chấp sự chi hội Tin Lành Nian Nuen.
Sự đầm ấm khác lạ đối lập với những năm tháng lầm lỗi của một con người.
Bị kẻ xấu lợi dụng làm hại người thân đồng bào của mình.
Trước đây thì anh Cross đi theo cái đường xấu và không tư tưởng theo những cái người mà lôi cuốn theo tư tưởng xấu.
Bây giờ anh Cross tỉnh dậy và thấy được cái điều đó không đúng, không đẹp.
Và lại bây giờ ông quay về với Hội Thánh Tin Lành.
Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam chúng tôi rất là mừng.
Chúng tôi tiếp đón, chúng tôi rất là mừng khi mà ông về với hội thánh của chúng tôi.
Đối với người con đi xa với quê hương là 10 năm.
Bây giờ trở về với địa phương thì cũng như người chết và sống lại.
Đối với già làng thì rất vinh dự, rất vui mừng, rất phấn khởi.
Đối với bà con buôn làng ta là ai cũng đến thăm, đến hỏi để động viên họ.
Trở thành những người công dân tốt thì sau này làm ăn phát triển cho gia đình.
Sau hơn 10 năm trở về gia đình, được sống trong sự đùm bọc của đồng bào.
Sự quan tâm giúp đỡ của chính quyền địa phương để làm lại cuộc đời.
Với những người như Cờ So Cờ Rót, ông quá thấm thía bản chất thâm độc của Phunro.
Chúng không từ bất cứ thủ đoạn nào để đẩy người thân đồng bào các dân tộc.
Trên mảnh đất cao nguyên này vào con đường khốn khổ.
Gia đình ly tán, tù tội.
Hoặc bị bỏ mặc sống khổ sở tha phương cầu thực nơi xứ người.
Đó là cái giá phải trả cho những ai trót đặt niềm tin và nghe theo chúng.
Nước Việt Nam là một thôi, dân tộc Việt Nam là một, không thể chia cách được.
Thì tôi mong thì nếu ai có ý tưởng như vậy đừng nên bỏ.
Thì ở lại với làm ăn với vợ với con, thì với chính quyền, cái gì thiếu thốn.
Thì mới xin họ hàng, xin chính quyền phụ giúp mình.
Cái gì khó phức tạp có giấy tờ thì mình nhờ, thì ai biết thì hướng dẫn cho mình.
Thế thôi, đừng có mong, đừng có nghe lời hết, chỉ khổ cho mình thôi.
Không chỉ có Cờ So Cờ Rót, ở Đại Ngàn này còn rất nhiều câu chuyện về hành trình thay đổi.
Số phận của những người từng đi theo Phunro.
Chuyển biến trong nhận thức là một quá trình lâu dài, cần nhiều thời gian.
Nhưng với đồng bào dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên, khi bị lừa phỉnh.
Niềm tin bị phản bội khó có thể thuyết phục họ thêm một lần nữa.
Cũng chính vì vậy mà những năm gần đây, các chiêu trò lừa phỉnh của Phunro Lưu Vong.
Được đồng bào đề cao cảnh giác. Không chỉ nhận ra chân tướng và âm mưu của những kẻ luôn gieo.
Sắc sự đau khổ cho chính đồng bào của mình. Có lẽ thứ quan trọng hơn cả là đồng bào ở đây đã thấy.
Được rằng chỉ có Đảng và Nhà nước mới có thể chăm lo cho cuộc sống của họ.
Bà con mình nên đi theo con đường của Đảng mà vị Bác Hồ Chủ tịch đã lựa chọn. Ngoài những đường chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước ta không còn con đường nào khác. Nhớ lại hồi xưa.
thì mỹ nguyễn chúng ta làm lô lệ cho đến chủ trương đồng lối chính sách của đảng được giải phóng hoàn toàn mười năm
Cho đến chủ trương đường lối chính sách của Đảng được giải phóng hoàn toàn.
cho đến chủ trương đồng lối chính sách của đảng được giải phóng hoàn toàn mười năm

Như Bác Hồ đã mong muốn. Nhiều cái cá nhân, trong đó kể cả những cá nhân trước đây đã có từng tham gia.
Phun Rô từng tức là trốn đi Campuchia, Thái Lan quay về nhưng được lực lượng công an, được chính quyền. Cảm.

Nó là thành quả cho sự nỗ lực phấn đấu để thay đổi số phận, quyết tâm sửa chữa sai lầm.
Cho những tháng ngày trót đi theo kẻ xấu.
Năm 2005, Mờ Len được nhà nước khoan hồng trở về buôn làng sau 4 năm cải tạo.
Với sự kiên trì tích cực tìm tòi các cách làm mới trong phát triển kinh tế nông nghiệp.
Giờ đây, gia đình anh trở thành một trong những hộ khá giả của xã Ba Bái, huyện Chư Sê.
Trường hợp của Đinh Mờ Len chính là minh chứng thực tiễn.
Nó trái ngược với những luận điệu thường được chúng rêu rao để lôi kéo đồng bào.
Bởi lẽ không có xứ sở nào cho con người cuộc sống sung túc mà không phải lao động.
Có cái nhà như thế này rồi, Đảng yên tâm, nhà nước đã khoan hồng cho mình, ví dụ cái làm nhà thế này làm ăn của mình, cứ cố gắng làm ăn thôi.
Mùa xuân về trên cao nguyên này được báo hiệu bởi những bông cà phê nở trắng nương rẫy.
Hay những vạt hoa dã quỳ vàng rực bên đường.
Với những người như ông Cờ So Cờ Rốc hay Giana, nguyên tỉnh trưởng Phunro Gia Lai.
Quá khứ đau khổ của họ đã khép lại.
Cùng với lực lượng công an, chính quyền địa phương, những nỗ lực của họ bây giờ không gì khác.
Ngoài mong muốn cho đồng bào của mình được đón những mùa xuân trọn vẹn.
Đầm ấm trong từng nếp nhà sàn, giúp những con người từng có niềm tin lạc lối.
Như Cờ Bá Bi rũ bỏ sự đen tối của Tin Lành Đêga để trở về với Tin Lành đã được nhà nước công nhận.
Mình quay về đạo, mình nhận biết là mình là tin Chúa mà.
Cái gì nghe lời chú mình rất là thích.
So với bao nhiêu năm thì mình biết thì cái lễ Noel, cái Giáng sinh thì tôi thấy rất là vui.
Gia đình tôi cũng đón lễ Noel.
Đi hát ca rồi đi gọi là nghe kinh thánh, nghe lời Chúa.
Nghề mục sư giảng đạo thì cũng rất là tốt, rất là hay.
Tuyên truyền về cái đúng.
Cho nên là tôi tin là vậy.
Tôi không nghe cái gì khác nữa.
Tôi chỉ tin lời Chúa.
Lễ Noel năm nay là Giáng sinh thứ hai.
Một tín đồ sùng đạo như Cờ Bi được trở về đúng với con người của mình.
Điều không bao giờ có trong thứ tôn giáo quan đường.
Như Tin lành Đêga mà trước đây anh từng bị kẻ xấu tuyên truyền xuyên tạc.
Tư tưởng sống phúc âm, phụng sự Thiên Chúa, phục vụ Tổ quốc và dân tộc của đạo Tin Lành đang làm hồi sinh những tâm hồn tưởng như héo hắt tuyệt vọng.
Cùng với sự quan tâm của chính quyền, một cuộc sống no đủ với nhiều điều tốt đẹp đang đón đợi họ ở phía trước khi mùa xuân.
Chính sách khoan hồng, nhân đạo của Đảng và Nhà nước, sự quan tâm giúp đỡ của chính quyền địa phương đã khiến những người từng lầm lỗi có thêm niềm tin, động lực để làm lại cuộc đời khi trở về.